các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tin không chính xác. Trưởng công an xã Vĩnh Hậu A, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu bị miễn nhiệm chức vụ vì cùng 6 cán bộ tụ tập ăn uống trong lúc đang giãn cách xã hội.
Ủy ban nhân dân quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội cho biết, bé gái 6 tuổi bị bố đánh vào buổi sáng, đến chiều cháu nôn nhiều và được đưa đi cấp cứu nhưng chết ngoại viện.
Ông Nguyễn Hồng Chương, Giám đốc Sở Y tế Bình Dương khẳng định không có việc cơ quan này để vaccine COVID-19 Moderna hết hạn sử dụng mà không tiêm cho người dân.
Sở Y tế Hà Nội yêu cầu thực hiện lấy mẫu xét nghiệm đúng đối tượng, rà soát lấy mẫu 100% đối tượng ho, sốt có COVID-19.
Ông Trương Quang Việt, Phó Giám đốc CDC Hà Nội cho biết, vì đây là khu vực xanh nên sẽ không phải xét nghiệm nữa. Tuy nhiên, vẫn sẽ phụ thuộc vào tình hình dịch.
Ví dụ nếu đe dọa mức độ nguy cơ tăng lên thì sẽ phải có giải pháp tổng thể, trong đó có xét nghiệm.
Bộ Y tế vừa có quyết định phê duyệt có điều kiện vaccine.
Adala của Cuba cho nhu cầu cấp bách trong phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Đây là vaccine COVID-19 thứ 8 được phê duyệt lưu hành tại Việt Nam.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, đến nay, kết quả xét nghiệm COVID-19 tại vùng xanh, cận xanh và vùng vàng cho thấy tỷ lệ nhiễm thấp hơn so với các giai đoạn trước.
Trong đó, vùng vàng giảm hơn 2 lần.
Để hỗ trợ kịp thời người dân gặp khó khăn do ảnh hưởng.
Của dịch bệnh COVID-19, chính quyền thành phố Hồ Chí Minh triển khai nhiều đợt chi tiền hỗ trợ với cam kết không để người dân thiếu đói.
Tuy nhiên, vừa qua, nhiều người dân ngụ tại địa bàn phường 2, quận 8, thành phố Hồ Chí Minh bức xúc phản ánh về việc chi tiền hỗ trợ của phường này quá bất cập, đáng ngờ, khiến họ đi tới đi lui và về tay không.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Đà Nẵng cho biết đang điều tra vụ bắt quả tang đôi nam nữ chuyên ship ma túy cho các con nghiện.
Trong thời gian Đà Nẵng phong tỏa toàn thành phố phòng chống dịch COVID-19.
Cụ bà 84 tuổi mắc Covid-19 chưa rõ nguồn lây, 5 người trong nhà cùng nhiễm bệnh.
Gần đây, một tài khoản YouTube có tên là Thầy Long 0984 đã đăng nhiều clip tuyên bố mình là Ngọc Hoàng Đại Đế, người đang quản lý thiên giới.
Đã và đang đi xuyên Việt từ Hà Nội tới thành phố Hồ Chí Minh trấn yểm để chống lại dịch Covid-19, gây bức xúc trong dư luận.